Lực lượng công an giao thông Hà Nội đã theo dõi và kiểm tra phương tiện khi chiếc xe đang đi vào đường cấm.
Lúc kiểm tra, lái xe chỉ xuất trình được bằng lái, giấy tờ xe, còn các hợp đồng vận chuyển hành khách chỉ là tờ giấy trắng để đối phó với lực lượng chức năng.

Có thỉnh thoảng là có hôm là em có cho khách là xuống cái điểm xe buýt.

Có hôm nay là có mấy người nó đi.

đâu đây anh hợp đồng này

Vì lỗi đi vào đường cấm và để phương tiện tiếp tục hoạt động.

vậy nên những chiếc xe khách có màu sơn giống xe bít vẫn hoạt động một cách công thức

Mà đúng theo như cái màu sơn thì sẽ kiểm tra đầy đủ các cái giấy tờ khác liên quan.

Và tước giấy phép lái xe 1 tháng.

Chỉ dành riêng cho xe buýt, tránh sự hiểu nhầm của hành khách đi xe buýt.